Bộ trưởng Bộ Công Thương vừa ký ban hành kế hoạch tổ chức thực hiện nghị quyết của Chính phủ liên quan đến nhiệm vụ đảm bảo cung ứng đủ điện và xăng dầu.
Tăng cường tuyên truyền, theo dõi, kiểm tra việc thực hiện các chính sách quy định của nhà nước, xây dựng kế hoạch bảo đảm cung ứng đủ điện cho sản xuất kinh doanh, sử dụng tiết kiệm điện hiệu quả.
Bên cạnh đó, chịu trách nhiệm toàn diện trước Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ và pháp luật về việc triển khai thực hiện quyết liệt hiệu quả kế hoạch thực hiện quy hoạch điện.
Đảm bảo vững chắc cung ứng đủ điện cho quốc gia và các vùng miền theo dự báo nhu cầu điện hàng năm.
Trình Thủ tướng Chính phủ để xem xét, phê duyệt trước ngày 30 tháng 4 năm 2024, trong đó ưu tiên phát triển các dự án điện sinh khối, điện sản xuất từ rác, đặc biệt chủ động xây dựng kế hoạch bảo đảm cung ứng đủ điện cho sản xuất kinh doanh.
Sử dụng điện tiết kiệm hiệu quả, theo dõi sát diễn biến thị trường, nguồn cung, nhu cầu hàng hóa, nhất là các mặt hàng lương thực, thực phẩm, năng lượng và hàng hóa thiết yếu khác.
Để kịp thời có phương án quản lý, điều tiết sản xuất hoặc đề xuất cấp có thẩm quyền các biện pháp bảo đảm cân đối cung cầu, ổn định giá cả thị trường.
Trong thông báo về kết quả phiên đấu thầu vàng miếng sáng ngày hôm nay, ngày 23 tháng 4, Ngân hàng Trung ương cho biết có hai thành viên trúng thầu.
Tổng khối lượng trúng thầu là 34 lô, tương đương với 3.400 lượng vàng. Giá trúng thầu cao nhất là 81,33 triệu đồng một lượng, giá trúng thầu thấp nhất là 81 triệu 320 nghìn đồng một lượng.
Khối lượng đấu thầu tối thiểu của mỗi thành viên được phép đặt thầu là 14 lô, tương đương với 1.400 lượng. Khối lượng đấu thầu tối đa là 20 lô, tương đương 2.000 lượng.
Bước đầu, giá dự thầu nhà điều hành đưa.
Ra là 10.000 đồng một lượng, trong khi bước khối lượng dự thầu là một lô tương đương với 100 lượng.
Mỗi thành viên dự thầu chỉ được đăng ký một mức giá tối thiểu bằng hoặc cao hơn giá sàn do Ngân hàng Nhà nước công bố.
Giờ thanh toán tiền mua vàng là trước 16 giờ ngày tổ chức tín dụng doanh nghiệp thanh toán tiền cho ngân hàng nhà nước.
Liên quan tới giá nhà chung cư tăng, số liệu của Hà.

Cho thấy giá căn hộ chung cư tại Hà Nội đầu năm nay đã tăng khoảng 38% so với năm 2019.
Vừa qua, Bộ Xây dựng đã có văn bản đề nghị Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội kiểm tra, rà soát hoạt động giao dịch kinh doanh bất động sản.
Đối tượng kiểm tra sẽ là các doanh nghiệp chủ đầu tư, sàn giao dịch, môi giới, đặc biệt là các dự án chung cư có hiện tượng tăng giá bất thường.
Có biện pháp chấn chỉnh xử lý các hành vi thổi giá, làm giá đầu cơ và các hành vi.
Vi phạm pháp luật kinh doanh bất động sản nếu có.
Ghi nhận trên thị trường cho thấy trong tuần vừa qua, giá trung cư Hà Nội đang có dấu hiệu hạ nhiệt.
Trước đó, do giá trung cư đang neo ở mức cao nên nhiều người mua nhà đã chuyển hướng tìm kiếm mua nhà đất.
Trong ngõ hoặc ở trung tâm ngoại thành hoặc ngoại thành Hà Nội.
Với mục tiêu thúc đẩy chuyển đổi số trong ngắn hạn và hướng tới hiện đại hóa toàn diện trong dài hạn.
Mới đây thì nhà ga quốc tế Đà Nẵng.
AHT cùng công ty FPT Software đã tổ chức lễ công bố hợp tác phát triển nhà ga sân bay thông minh.
Tại buổi lễ, hai bên ký kết các thủ tục để ngay trong quý 2 năm 2024 sẽ tiến hành triển khai dự án.
Và dự kiến hoàn thiện đưa vào sử dụng vào tháng 10 năm 2024 với các hạng mục như.
Lắp đặt hệ thống camera AI tại các khu vực làm thủ tục hàng không nhằm đánh giá mật độ đông đúc.
Hỗ trợ bộ phận điều hành phát hiện nhanh các điểm nóng.